hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công bố kịch bản kết thúc giai đoạn khẩn cấp COVID-19. Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với bản tin trưa trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
với những thông tin được cập nhật liên tục liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 mới nhất trong nước và quốc tế.
Thưa quý vị, khi COVID-19 được loại ra danh sách bệnh truyền nhiễm đặc biệt nguy hiểm.
Liệu có tiềm ẩn những rủi ro sau khi dịch bệnh này được hạ cấp?
Nếu hạ cấp độ dịch COVID-19 thời điểm này, cần có những thay đổi gì trong chính sách phòng chống dịch của nước ta?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về vấn đề này ngay sau đây.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm chia sẻ.
Khi chúng ta đã chuyển sang chiến lược thích ứng với COVID-19 và hướng đến trạng thái bình thường mới.
Việc đánh giá mức độ nguy hiểm của COVID-19 để có thể xem xét đưa nó về bệnh truyền nhiễm nhóm B là rất cần thiết.
Tuy nhiên, COVID-19 vẫn có những đặc điểm chính của bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A.
Tốc độ lan truyền nhanh hơn các bệnh truyền nhiễm như cúm mùa, sốt xuất huyết. Tỷ lệ tử vong do Covid gây ra vẫn ở mức cao.
Đồng thời nguy cơ virus SARS-CoV-2 đột biến làm xuất hiện các biến thể tăng nguy cơ tử vong.
Ngoài ra, tỷ lệ tiêm phủ vaccine trong nước cũng chưa đảm bảo 100%.
Với Việt Nam ở thời điểm hiện tại, nếu hạ cấp COVID-19 vẫn tiềm ẩn 10% nguy cơ.
Trên thế giới chưa có nước nào có thể tự tin rằng kiểm soát dịch hoàn toàn.
Hiện nay hầu như các mặt của cuộc sống đều đã được ổn định.
Tuy nhiên, vẫn cần thay đổi một số quy định trong phòng chống dịch để phù hợp hơn với thực tế.
Theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm, không bắt buộc các F1 phải cách ly.
Việc F1 chiếm số lượng lớn nhưng vẫn thuộc diện phải cách ly gây nên nhiều bất cập.
Ảnh hưởng đến sinh hoạt và công việc của một bộ phận không nhỏ người dân.
Kéo theo đó là các tác động tiêu cực đến hoạt động kinh tế sản xuất.
Vì vậy cần cân nhắc để tùy hoàn cảnh nới lỏng các quy định cho phù hợp.
Ngược lại, có một số biện pháp chống dịch đã được áp dụng một thời gian dài.
Nhưng hiện nay vẫn còn phù hợp với tình hình thực tế nên tiếp tục duy trì như khuyến cáo 5K.
Trong bối cảnh xuất hiện biến thể Omicron, WHO vẫn nhấn mạnh thực hiện 5K tốt hơn nữa.
Nếu không, xã hội có thể dối loạn khi mà người mắc bệnh không khai báo.
Vẫn đến chỗ đông người gây lây lan dịch bệnh.
Còn với nhóm đối tượng F, có thể cho F rời khỏi nhà trong trường hợp thực sự cần thiết.
Là khám chữa bệnh và lấy thuốc.
Ngoài ra, việc cho F đi mua nhu yếu phẩm, đồ ăn, thức uống trong trường hợp bất khả kháng.
Vẫn có thể chấp nhận được.
Tuy nhiên, chưa nên cho F không triệu chứng đi làm vì lợi bất cập hại.
Như vậy, hạ cấp độ dịch thời điểm này là cần thiết, tuy nhiên vẫn tiềm ẩn tới 10% rủi ro.
Việc thay đổi cấp độ dịch COVID-19 bên cạnh việc thay đổi một số yếu tố không còn phù hợp.
Thì vẫn cần đảm bảo tuyệt đối các nguyên tắc phòng dịch ổn định lâu dài.
Đảm bảo hoạt động y tế cũng như đời sống nhân dân.
Hiện Việt Nam đã có sự thay đổi lớn từ chiến lược Zero COVID-19 sang thích ứng COVID-19.
Nới lỏng dần các biện pháp chống dịch để phù hợp hơn với tình hình mới.
Góp phần tạo điều kiện phục hồi kinh tế.
Trong tình hình dịch bệnh trong nước được kiểm soát khá ổn định.
Trước thông tin về liều tiêm bổ sung 0,25 ml vaccine Moderna được Bộ Y tế đưa ra vào hôm qua ngày 31 tháng 3.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo trẻ nên tiêm vaccine sau 3 tháng khỏi Covid.
Dự kiến kế hoạch tiêm cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi sẽ triển khai vào đầu tháng.
Chiều ngày 31 tháng 3 tại hội nghị trực tuyến về tập huấn tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi.
Giáo sư Phan Trọng Lân, Cục trưởng Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho rằng nên tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Sau khi khỏi bệnh khoảng 3 tháng.
Phó giáo sư Dương Thị Hồng, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng, Phó Viện trưởng Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Cho biết cả nước có hơn 11,8 triệu trẻ em trong độ tuổi tiêm chủng đợt này.
Trẻ em ở nhóm tuổi lớn từ 11 tuổi, tức là học lớp 6.
Sẽ tiêm trước, sau đó hạ thấp dần.
Các địa phương triển khai cuốn chiếu theo trường, địa bàn, căn cứ vào tình hình và số lượng vaccine được cung ứng.
Số vaccine tiêm cho nhóm từ 5 đến 11 tuổi do Australia tài trợ gồm 4,7 triệu liều vaccine Pfizer và 9 triệu liều vaccine Moderna.
Trẻ sẽ tiêm hai mũi vaccine cùng loại, không tiêm trộn là Pfizer, trẻ 5 đến 11 tuổi và Moderna, trẻ 6 đến 11 tuổi.
Gồm một liệu trình là hai mũi tiêm cách nhau 4 tuần.
Các phản ứng bất lợi được báo cáo nhiều nhất.
Trẻ em sau liệu trình tiêm cơ bản gồm có đau tại vị trí tiêm, mệt mỏi, đau đầu, đau cơ, ớn lạnh, buồn nôn, nôn mửa, sưng, đau ở nách, sốt, ban đỏ tại vị trí tiêm, sưng tại vị trí tiêm, đau khớp.
Tỷ lệ gặp phản ứng này là 1 phần 10.
Các triệu chứng như tiêu chảy, phát ban, nổi mề đay tại vị trí tiêm, phát ban tại vị trí tiêm, phản ứng muộn tại vị trí tiêm ít gặp hơn, tỷ lệ 1 trên 100 đến dưới 1 trên 10.
Phản ứng viêm cơ tim ngoài màng tim rất hiếm gặp, tỷ lệ 1 trên 10.000.
Sau khi tiêm chủng, trẻ cần được theo dõi tại điểm tiêm 30 phút và tiếp tục theo dõi trong vòng 28 ngày sau tiêm.
Dự kiến kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ sẽ diễn ra vào đầu tháng 4.
Đây là một trong những tin vui với các bậc phụ huynh an tâm phần nào về vấn đề sức khỏe trước khi quay trở lại trường học.
Tuy nhiên, sau khi tiêm, người chăm sóc phải theo dõi sát 24 trên 24 trong vòng 3 ngày đầu vì trẻ có thể gặp phản ứng bất lợi vào ban đêm.
Cha mẹ cũng cần tránh để trẻ vận động mạnh, luôn chuẩn bị sẵn để tránh tai biến nặng có thể xảy ra quý vị.
Cũng tại hội nghị trực tuyến về tập huấn tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, diễn ra vào chiều 31 tháng 3.
Bên cạnh các ý kiến về việc trẻ nên tiêm vaccine sau 3 tháng khỏi Covid, theo Hội đồng tư vấn vaccine.
Với trẻ từng mắc COVID-19 trường hợp đặc biệt, cần hoãn tiêm trong thời gian 3 tháng kể từ ngày khởi phát bệnh.
Chia sẻ tại hội nghị tập huấn tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Kiến Ngãi, Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Vaccine chống chỉ định với các trẻ có tiền sử phản vệ với vaccine phòng COVID-19 lần trước hoặc các thành phần của vaccine.
Đối tượng cần hoãn tiêm là trẻ đang có bệnh cấp tính, mạn tính tiến triển hoặc các vấn đề khác phải trì hoãn.
Cụ thể trẻ có bệnh mạn tính hoặc các bệnh cấp tính tiến triển như đang sốt, đang có tình trạng nhiễm trùng.
Trong đợt điều trị của bệnh mạng tính như đang hóa trị ung thư.
Thì cần trì hoãn cho đến khi kết thúc tình trạng bệnh cấp tính hoặc kết thúc đợt điều trị của bệnh mãn tính.
Bên cạnh đó, theo tiến sĩ Ngãi, Hội đồng tư vấn vaccine của Bộ Y tế đã đồng thuận và đưa ra khuyến cáo với trẻ từng mắc COVID-19.
Cần trì hoãn tiêm trong thời gian 3 tháng kể từ ngày khởi phát bệnh.
Tuy nhiên, tùy từng tình huống cụ thể, các đơn vị tiêm có thể xem xét hoàn cảnh từng cá nhân.
So sánh giữa lợi ích của việc tiêm và không tiêm để quyết định trẻ có cần tiêm sớm hơn thời gian trên không.
Việc này phải được sự đồng thuận của cha mẹ, người chăm sóc.
Hội đồng tư vấn cũng khuyến cáo với trẻ bị hội chứng MIS-C cần trì hoãn đến khi trẻ hồi phục hoàn toàn tình trạng bệnh lý này.
Trẻ phải được thăm khám, theo dõi tại cơ sở khám chữa bệnh để chắc chắn không còn biểu hiện lâm sàng.
Các cơ quan đều hồi phục hoàn toàn mới có thể tiêm vaccine.
Các trường hợp cần cẩn trọng tiêm là nhóm trẻ có dị ứng với bất kỳ dị nguyên nào.
Có rối loạn về chi giác, hành vi tự kỷ, tăng động giảm chú ý.
Những trẻ phải khám sàng lọc, tiêm tại cơ sở y tế từ tuyến huyện trở lên là nhóm mắc bệnh bẩm sinh mạng tính.
Khám sàng lọc thấy tim phổi bất thường hoặc khi khai báo tiền sử.
Thấy trẻ có tiền sử phản vệ độ 3 với bất kỳ dị nguyên nào, thức ăn, thuốc, trẻ bị hội chứng MIS-C.
Hiện có hai loại vaccine đã được Bộ Y tế đồng ý đưa vào tiêm là vaccine Pfizer cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Và Moderna cho trẻ từ 6 đến dưới 12 tuổi.
Như vậy cha mẹ cần lưu ý, không phải trường hợp.
Trẻ nào trong độ tuổi 5 đến 11 tuổi cũng được tham gia vào đợt tiêm đầu tháng 4 này như kế hoạch.
Các trường hợp trẻ có cơ địa bệnh mãn tính, cấp tính, dị ứng cần đặc biệt chú ý trước vấn đề tiêm vaccine.
Mọi thông tin hướng dẫn tiêm cho nhóm trẻ em này sẽ được chúng tôi cập nhật ngay khi có thông tin chính thức từ Bộ Y tế.
Quý vị hãy cùng chú ý đón xem nhé.
Thưa quý vị, từ trước đến nay, trẻ em là nhóm đối tượng luôn được quan tâm hàng đầu về vấn đề sức khỏe.
Vì vậy trong tình hình dịch bệnh hiện tại,
Nhóm trẻ F lại càng khiến cha mẹ lo lắng, bởi trẻ em chưa thể mô tả các triệu chứng bệnh như người lớn.
Do đó, các bác sĩ khuyến cáo các gia đình khi điều trị trẻ em F0 cần đặc biệt chú ý đến việc theo dõi chỉ số dưới đây.
Theo bác sĩ Vũ Thị Mai, khoa Nhi, thời gian vừa qua trung bình mỗi ngày khoa tiếp nhận 2 đến 3 bệnh nhi F0 mức độ từ trung bình trở lên.
Lứa tuổi nhập viện nhiều nhất là từ sơ sinh đến 5 tuổi, trong đó chiếm phần lớn là bệnh nhân sơ sinh.
Cụ thể, sau khi mắc COVID-19, bé NTA 54 tháng tuổi xuất hiện các triệu chứng như ho, thở khò khè nên được đưa vào Bệnh viện Thanh Nhàn Hà Nội để điều trị.
Qua thăm khám, các bác sĩ khoa nhi, Bệnh viện Thanh Nhàn xác định bệnh nhi bị viêm phổi và được chỉ định điều trị theo phác đồ chữa viêm phổi do COVID-19 của Bộ Y tế.
Qua 10 ngày điều trị, sức khỏe của A đã dần ổn định trở lại.
Một trường hợp khác là bé gái 5 tháng tuổi PNAN nhập viện do sốt cao liên tục, kèm theo tiêu chảy cấp gây mất nước.
Sau khi mắc COVID-19. Sau một tuần điều trị, bệnh nhi này đã qua thời gian nguy hiểm và ổn định sức khỏe.
Trên thực tế, các bé sơ sinh F được bố mẹ đưa vào viện sau khi phát hiện SPO2 dưới 95% và có hiện tượng khò khè nhiều.
Bác sĩ Mai chia sẻ quan trọng hàng đầu là theo dõi chỉ số SPO2 mỗi ngày hai lần.
Khi trẻ có SPO2 cần phải đưa đi khám ngay, vì trẻ em chưa thể mô tả các triệu chứng bệnh như người lớn.
Do đó, bác sĩ Mai khuyến cáo các gia đình khi điều trị trẻ em F0.
Cần đặc biệt chú ý đến việc theo dõi chỉ số SPO2.
Bên cạnh chỉ số SPO2, theo bác sĩ Mai, khi trẻ F0 xuất hiện những triệu chứng như ly bì, bỏ bú, sốt cao liên tục, mệt mỏi.
Các vị phụ huynh tuyệt đối không được chủ quan mà cần đưa trẻ đến cơ sở y tế.
Tại đây các bác sĩ sẽ khám để phân tầng cho các bé.
Tùy theo tình trạng bệnh mà bệnh nhi có thể tiếp tục về điều trị nhà hoặc là cho nhập viện.
Trong đó co giật do sốt cao là tình trạng mà các bậc phụ huynh rất lo ngại khi chăm trẻ F0.
Với trường hợp trẻ sốt cao bị co giật tại nhà, bác sĩ Mai khuyến cáo bố mẹ cần bình tĩnh và xử trí bằng cách.
Cởi bớt quần áo để trẻ thông thoáng, cho trẻ nằm nghiêng và dùng thuốc hạ sốt đặt hậu môn.
Liều lượng của thuốc dựa theo cân nặng của trẻ.
Sau đó bố mẹ cần kịp thời đưa trẻ đến bệnh viện để các bác sĩ xử trí.
Chăm sóc sức khỏe trẻ em là vấn đề không hề đơn giản.
Trước tình hình dịch bệnh hiện tại, bố mẹ cần luôn chủ động quan sát.
Lưu ý các biểu hiện bất thường của con và đặc biệt là chỉ số SPO2 thời điểm này.
Nếu trẻ có các biểu hiện đặc biệt, bố mẹ cần hỏi ý kiến tư vấn bác sĩ hoặc đưa con đi khám ngay khi cần thiết.
Công tác hỗ trợ an sinh trong bối cảnh bình thường mới hiện được triển khai hiệu quả tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên, vào chiều 30 tháng 3, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang tổ chức buổi họp báo.
Liên quan đến việc đơn vị này đã chia nhỏ số tiền hơn 20,5 tỷ của quỹ phòng chống dịch COVID-19.
Thành nhiều khoản để gửi tiết kiệm.
Đã gây xôn xao dư luận. Tại buổi họp, bà Nguyễn Thị Tuyết Minh, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang.
Thông tin qua hai đợt phát động, Quỹ phòng chống COVID-19 tỉnh An Giang tiếp nhận số tiền hơn 64,5 tỷ đồng từ các tổ chức cá nhân.
Trong đó đã chi các hoạt động an sinh xã hội, mua thiết bị, vật tư y tế để hỗ trợ cho người dân và lực lượng phòng chống dịch COVID-19.
Số tiền gần 44 tỷ đồng.
Hiện quỹ phòng chống dịch COVID-19 tỉnh còn tồn số tiền hơn 20,5 tỷ đồng.
Được gửi tại kho bạc nhà nước tỉnh và ngân hàng thương mại cổ phần có vốn nhà nước.
Tiền lãi phát sinh trong thời gian qua gửi ngân hàng đến thời điểm này hơn 650 triệu đồng.
Các phát sinh tiền lãi trong quá trình gửi tại ngân hàng được theo dõi sổ sách, đối chiếu định kỳ và báo cáo hàng tháng.
Và việc mở giao dịch tại ngân hàng sẽ giúp ban vận động quỹ giảm rủi ro trong quản lý tiền mặt.
Trước câu hỏi về việc Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh An Giang gửi hàng chục tỷ đồng tiền quỹ phòng chống dịch COVID-19.
Do các tổ chức cá nhân quyên góp vào ngân hàng có thêm lãi suất là có đúng quy định không?
Tại sao đơn vị không chi hết số tiền này cho người dân gặp khó khăn do covid mười chín?
Tiền lãi thu được từ nguồn tiền quỹ này sẽ được kiểm tra giám sát như thế nào?
Bà Nguyễn Thị Tuyết Minh thông tin do tình hình dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp.
Chưa dự báo được thời gian nào kết thúc, do đó quỹ phòng chống dịch COVID-19 tỉnh vẫn tiếp tục duy trì.
Quản lý trong hệ thống kho bạc và hệ thống ngân hàng thương mại cổ phần.
Có vốn nhà nước nhằm duy trì và phát triển nguồn lực phục vụ tích cực công tác phòng chống dịch.
Dự kiến trong thời gian tới, Ban vận động quỹ sẽ tham mưu với trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh.
Tiếp tục chi hỗ trợ cho công tác phòng chống dịch, kể cả tiền lãi phát sinh từ tiền gửi.
Vấn đề dịch bệnh phức tạp là thực tế, tuy nhiên nó cũng là lý do để một số lãnh đạo dựa vào để phủ nhận.
Thoái thác trách nhiệm, sự việc hiện tại chưa gây nên hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng nếu chưa bị phát hiện thì số tiền lãi gửi ngân hàng kia sẽ đi vào đâu?
Trường hợp tại tỉnh An Giang là lời nhắc nhở cho một bộ phận lãnh đạo lợi dụng chức quyền.
Có ý định dùng việc công trục lợi riêng cần chấn chỉnh và xem xét.
Tuy nhiên, đó chỉ là số ít khi các nguồn quỹ và công tác hỗ trợ nhân dân vẫn hiệu quả tại nhiều địa phương.
Tiếp đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố kế hoạch cập nhật với dịch COVID-19.
Trong đó đưa ra các chiến lược quan trọng nếu được thực hiện trong năm 2021.
sẽ giúp thế giới chấm dứt giai đoạn khẩn cấp của đại dịch.
Đây là ba kịch bản có thể xảy ra về cách virus có thể phát triển trong năm tới.
Kịch bản thứ nhất trong kịch bản cơ bản này được coi là mô hình làm việc của WHO.
Virus gây ra các đợt bùng phát ít nghiêm trọng hơn với các đợt cao điểm định kỳ khi khả năng miễn dịch suy giảm.
Có thể cần tiêm vaccine COVID-19 nhắc lại cho những người có nguy cơ cao nhất.
Dịch bệnh có thể theo mô hình theo mùa, với đỉnh điểm vào những tháng lạnh hơn, tương tự như bệnh cúm.
Kịch bản thứ hai trong kịch bản tốt nhất của WHO, các biến thể trong tương lai sẽ ít nghiêm trọng hơn đáng kể.
Khả năng bảo vệ khỏi bệnh nặng sẽ lâu dài mà không cần tiêm nhắc lại trong tương lai hoặc phải thay đổi đáng kể với vaccine hiện tại.
Kịch bản thứ ba, trong trường hợp xấu nhất, virus biến đổi thành một mối đe dọa mới.
Có khả năng lây truyền cao và gây chết người hơn.
Trong trường hợp này, vaccine sẽ kém hiệu quả hơn và khả năng miễn dịch khỏi bệnh nặng và tử vong sẽ suy yếu nhanh chóng.
Đòi hỏi những cải tiến đáng kể với vaccine hiện có và một chiến dịch tiêm nhắc lại rộng rãi cần triển khai cho các nhóm dễ bị tổn thương.
Để giúp chấm dứt tình trạng khẩn cấp, WHO kêu gọi các quốc gia tiếp tục hoặc tăng cường khả năng giám sát virus.
Để phát hiện những dấu hiệu cảnh báo sớm về những thay đổi đáng kể của virus.
Tổ chức Y tế của Liên Hợp Quốc cũng kêu gọi cải thiện việc phát hiện COVID-19 kéo dài.
Để truy vết và giảm thiểu tình trạng bệnh tật lâu dài sau khi đại dịch kết thúc.
Chính sách mới nhất của Trung Quốc đã làm nhiều người yêu động vật cảm thấy lo lắng.
Khi các con vật nuôi như là chó mèo đang trở thành người bạn thân thiết đối với người dân nước này.
Cụ thể, chính quyền của một huyện tại thành phố Lang Phường, miền Bắc Trung Quốc.
đã ra chỉ thị giết hết thú cưng vật nuôi trong nhà của những bệnh nhân mắc COVID-19.
Cụ thể, chỉ thị nêu rằng các cơ quan liên quan phải nhanh chóng, cương quyết tiêu hủy toàn bộ vật nuôi.
Tại nhà của những bệnh nhân COVID-19 nhằm đảm bảo an toàn cho họ sau khi từ khu cách ly trở về.
Nếu vật nuôi chưa bị tiêu hủy, tuyệt đối không được phép cho bệnh nhân trở về nhà.
Ảnh chụp văn bản chỉ thị được đăng trên mạng xã hội đã gây bất bình trong cộng đồng mạng.
Theo Business Insider, việc tiêu hủy này đã bị dừng lại vào 17 giờ cùng ngày.
Theo thông báo của một nhân viên Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh thành phố.
Hiện chưa rõ có bao nhiêu vật nuôi bị tiêu hủy.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ, thú cưng có thể mắc COVID-19 từ người lây sang.
Nhưng nguy cơ lây từ thú cưng sang người là thấp.
Trung Quốc theo đuổi chính sách Zero Covid, quét sạch ca nhiễm trong cộng đồng từ khi đại dịch bắt đầu.
Trong khi nhiều nơi trên thế giới đã nới lỏng, thậm chí dỡ bỏ các quy định liên quan đến COVID-19.
Trung Quốc vẫn duy trì với cách phòng dịch nói trên.
Tuy nhiên, sự xuất hiện của các biến thể virus lây lan mạnh đang đặt ra thách thức lớn cho Bắc Kinh.
Trung Quốc đang trải qua đợt bùng phát mạnh nhất trong 2 năm, trong đó nhiều thành phố lớn bị phong tỏa.
Trung tâm kinh tế Thượng Hải đang bị phong tỏa một nửa vì xuất hiện hàng ngàn ca nhiễm mới.
Mặc dù nguy cơ lây từ thú cưng sang người là thấp, song với việc áp dụng và dừng lại chỉ trong vài giờ.
Đã có hàng nghìn vật nuôi bị tiêu hủy.
Điều này không chỉ dấy lên bức xúc cho người dân mà còn khiến cho chính sách Zero Covid của Trung Quốc khó thành hiện thực.
Mới đây trước diễn biến F0 Thượng Hải tăng vọt, thành phố này đã phải lockdown để kiểm soát dịch xuống mức thấp nhất.
Ngay lập tức, Chủ tịch Tập Cận Bình nhấn mạnh rằng Trung Quốc cần nhanh chóng hạn chế đà lây lan của SARS-CoV-2.
Trong khi vẫn kiên trì chính sách Zero Covid năng động.
Cụ thể, ngày 31 tháng 3, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã hối thúc nước này thực hiện các biện pháp phòng dịch COVID-19 hiệu quả hơn.
Và giảm thiểu tác động của dịch đối với sự phát triển kinh tế.
Theo đài truyền hình nhà nước Trung Quốc, phát biểu trong cuộc họp của Ủy ban Thường vụ Bộ Chính trị.
Chủ tịch Tập Cận Bình đã nhấn mạnh rằng Trung Quốc cần nhanh chóng hạn chế đà lây lan của virus SARS-CoV-2.
Trong khi vẫn kiên trì chính sách Zero Covid năng động.
Cuộc họp cũng nhất trí các quan chức ở những khu vực có dịch bùng phát nghiêm trọng nên coi công tác.
Kiểm soát COVID-19 là ưu tiên hàng đầu và những người khiến dịch bệnh bùng phát vượt tầm kiểm soát phải chịu trách nhiệm.
Tính đến thời điểm này, Trung Quốc đang đối phó với làn sóng lây nhiễm dịch COVID-19 nghiêm trọng nhất.
Kể từ nước này đã kiểm soát được làn sóng dịch đầu tiên hồi năm 2020.
Hơn 20 khu vực đã báo cáo số ca mắc mới COVID-19 tăng cao trong vài tuần qua.
Cùng ngày, chính quyền thành phố Thượng Hải cho biết các lệnh phong tỏa chống dịch được áp đặt.
Tại khu vực phía đông sẽ không được dỡ bỏ hoàn toàn.
Lệnh phong tỏa chỉ được dỡ bỏ tại một số khu vực, trong khi vẫn được duy trì ở những khu vực khác.
Tùy theo mức độ nguy cơ dịch bệnh.
Với việc chính phủ Trung Quốc nới lỏng và áp dụng chính sách Zero Covid năng động.
Đã cho thấy tác động không nhỏ của chính sách này giáng lên nền kinh tế nước này.
Dù Covid nhưng nhiều nước khác vẫn mở cửa và thích ứng an toàn.
Còn Trung Quốc, liệu nước này có thay đổi nay mai để kích cầu kinh tế, đảm bảo ổn định cho hàng chục triệu người dân?
Chúng ta cùng chờ đợi những động thái mới nhất đến từ Chủ tịch Tập Cận Bình.
Thưa quý vị, nhìn vào việc Trung Quốc giá diết truy vết và khoanh vùng dập dịch.
Có thể thấy quyết tâm của anh bạn láng giềng đang được đẩy lên cao độ hơn bao giờ hết.
Để Hồng Kông không biến thành Vũ Hán thứ hai, Trung Quốc đang dồn toàn lực sống còn với Covid.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này gửi tới quý vị trong những bản tin COVID-19 tiếp theo.
vào các khung 17 h, 18 h 30 và 6 h sáng hôm sau.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt là chú ý tuân thủ quy định 5K.
và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.